Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về những cán bộ chiến sĩ gặp nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Hiện tại Bệnh viện Quân y 268 thành phố Huế, lực lượng chức năng đang làm các thủ tục pháp y trước khi làm lễ truy điệu.
Bàn giao thi thể các nạn nhân cho các gia đình làm lễ an táng theo phong tục địa phương.
Thưa quý vị, hiện tại Bệnh viện Quân y 268 tại thành phố Huế thì trời vẫn đang mưa khá nặng hạt.
Tuy nhiên thì công tác chuẩn bị cho buổi lễ truy điệu cho 13 thành viên đoàn công tác gặp nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba vẫn đang diễn ra hết sức khẩn trương.
Dự kiến lễ truy điệu sẽ được diễn ra vào 2 giờ chiều nay.
Thông tin chi tiết về buổi lễ này sẽ được chúng tôi cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Theo ghi nhận của phóng viên, an ninh quanh bệnh viện Quân y 268 thành phố Huế đang được thắt chặt.
Các lực lượng như cảnh sát giao thông hay dân phòng đang được triển khai ngay trước cổng bệnh viện.
Bên trong phần phía trước của bệnh viện cũng đã được dựng hai rạp lớn ngay trong tối qua để phục vụ cho lễ truy điệu của các cán bộ hy sinh sẽ diễn ra trong chiều hôm nay.
Tiếp tục thông tin về việc tìm kiếm 16 nạn nhân mất tích tại Rào Trăng Ba.
Sáng nay, Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn tiếp tục chỉ huy lực lượng, huy động phương tiện khắc phục giao thông tuyến đường vào Thủy điện Rào Trăng Ba.
Tổ chức tìm kiếm 16 nạn nhân còn mất tích tại đây, ngay khi giao thông được kết nối trở lại.
Ghi nhận của phóng viên Lương Đạt tại hiện trường. Thưa quý vị và các bạn, cập nhật đến thời điểm trưa ngày hôm nay, tại khu vực Rào Trăng Ba vẫn còn 16 người mất tích chưa liên lạc được. Hiện tại các lực lượng chức năng đang dọn dẹp hiện trường, thông tuyến đường giao thông.
Thuận lợi cho các lực lượng cứu hộ. Tại khu vực Rào Trăng 4, cập nhật đến thời điểm hiện tại, một người chết, 24 người được đưa về an toàn, còn 15 người cần phải tiếp tục công tác cứu hộ. Tại thủy điện Alin B2 đã bắt liên lạc được với 14 người và tiếp tục các phương tiện khác để cứu hộ cũng như là hỗ trợ lương thực, các vật phẩm cần thiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 7 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 15,4 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía nam huyện đảo Hoàng Sa, cách bờ biển các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định khoảng 360 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km.
Đến 19 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 109,2 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Sức gió mạnh nhất.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đi sâu vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ rồi suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Dự báo mưa lớn từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 10.
Ở Trung Bộ có mưa rất to.
Riêng Hà Tĩnh, Quảng Bình có khả năng mưa đặc biệt to, có nơi trên 900 mm.
Ở các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có lượng mưa từ 200 đến 350 mm.
Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 10, ở khu vực Tây Nguyên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến sáng ngày hôm nay, bão số 7 và mưa lũ miền Trung đã khiến 55 người tử vong và 8 người mất tích.
Bão số 7 và mưa lũ miền Trung còn khiến 650 ngôi nhà bị đổ sập.
Hecta lúa và hơn 5 hecta rau màu.
Gần 4.000 hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Hơn 445.000 con gia súc và gia cầm chết vì lũ cuốn trôi.
6 tàu vận tải và 4 tàu cá bị chìm.
Gần 300 mét vuông mái kè bị sạt tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Hiện áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và tiến vào đất liền khu vực các tỉnh Trung Bộ rồi suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Dự báo từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 10 ở Trung Bộ có mưa rất to.
từ 500 đến 800 mm, có nơi lên đến 900 mm.
Sau ngày 21 tháng 10, ở các tỉnh Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ còn có khả.
Năng xảy ra mưa lớn kéo dài.
Hiện lũ các sông đang tiếp tục xuống.
Dự báo từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 10 trên các sông từ Nghệ An đến Phú Yên.
Và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ ở hạ lưu các sông.
Từ Nghệ An đến Quảng Ngãi.
Thượng nguồn các sông ở Bình Định, Phú Yên, Kon Tum, Gia Lai.
Có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3 và trên báo động 3.
Còn gần 15.000 hộ bị ngập và có nguy cơ sạt lở đất đang phải sơ tán.
Lưu vực sông Hương, các hồ cơ bản đang đầy nước và cần tăng lượng xả.
Để hạ dần mức nước hồ chuẩn bị cho tình huống mưa lũ sắp tới.
Lưu vực Vu Gia Thu Bồn, các hồ lớn cơ bản đã đầy nước và đang xả tràn.
Lưu vực sông Cả, các hồ Bản Vẽ, Khe Bố đạt trên 90% dung tích thiết kế.
Lưu vực sông Mã, các hồ chứa đạt 68 đến 80% dung tích thiết kế.
Hiện vẫn còn 371 tàu với 2.200 lao động vẫn đang hoạt động tại khu vực giữa Biển Đông.
Do ảnh hưởng của mưa lũ, hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có nhiều điểm bị ngập úng.
Sạt lở, nhiều tuyến đường giao thông huyết mạch hư hỏng, ước tính thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương khắc phục hậu quả.
Nhằm bảo đảm giao thông thông suốt và an toàn cho người dân.
Mưa lũ kéo dài tại Quảng Bình đã khiến cho nhiều tuyến đường giao thông huyết mạch bị ảnh hưởng.
Dù đã thông tuyến, nhưng quốc lộ 12A vẫn có nhiều khu vực bị sụt trượt mái ta luy dương.
Đất đá tràn xuống mặt đường khiến giao thông đi lại khó khăn.
Trên các tuyến quốc lộ 15, quốc lộ 9B, quốc lộ 9C, các tuyến đường tỉnh lộ 562, 564, 564B.
Vẫn còn hiện tượng ngập úng, sạt lở khiến cho giao thông chưa thể thông suốt.
Nhiều xã, thôn bản trên địa bàn tỉnh vẫn bị ngập úng, giao thông chia cắt.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đang kiểm tra và đặt các biển cảnh báo nguy hiểm.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân đi lại qua các tuyến đường này.
Tại trường mầm non của xã Đại An, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, khi nước lũ vừa rút.
Hơn 40 cán bộ chiến sĩ đã có mặt tại đây để giúp nhà trường khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Với tinh thần giúp dân trong phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai là mệnh lệnh chiến đấu trong thời bình.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Nam đã vượt qua các khó khăn về thời tiết.
Để tiến hành nạo vét bùn đất ở các đường dân sinh, nhà dân tại thị trấn Ái Nghĩa.
Dọn vệ sinh trường mầm non xã Đại An và xã Đại Hòa của huyện Đại Lộc, giúp nhân dân khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.